Các thông tin được thổi phồng liên quan đến sự kiện trên mạng xã hội.
Không chỉ định hình quan điểm tiêu cực của cộng đồng.
Mà còn làm trở ngại cho quá trình điều tra của cơ quan chức năng.
Việc ném gạch đá chất bẩn vào nhà đã làm xáo trộn cuộc sống của gia đình.
Gây ra sự bức xúc và lo lắng trong cộng đồng.
Ông Trần Như Tiến, tổ trưởng tổ dân phố số 6, phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Chia sẻ về tình hình căng thẳng mà gia đình đang phải đối mặt.
Khi họ buộc phải đóng cửa im lìm suốt gần 3 ngày để tránh những sự kiện không may xảy ra.
Đến nay, cơ quan đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, điều đáng chú ý là bị can trong vụ án này là người dưới 18 tuổi.
Với tội danh đang bị khởi tố là khung từ 7 năm cho đến 10 năm.
Và do bị can là người chưa thành niên nên khung bị can phải đối mặt là từ 5 năm 2 tháng cho đến 10 năm 5 tháng.
Theo các chuyên gia, người vi phạm pháp luật phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Và dư luận có quyền.
Được bày tỏ sự phẫn nộ nhưng cần phải có giới hạn.
Việc sử dụng hành vi vi phạm pháp luật để đáp trả việc làm vi phạm pháp luật khác là điều hoàn toàn bị nghiêm cấm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam, chuyên gia về tâm lý học.
Thành viên Hiệp hội Tâm lý Giáo dục Việt Nam cho biết.
Nếu chúng ta am hiểu pháp luật thì chúng ta phải hiểu là nếu một vụ việc nào xảy ra.
Các cơ quan chưa có kết luận cuối, tòa án chưa xử thì người ta chưa phải người có tội.
Tức giận là chuyện có thể chấp nhận.
Nhưng việc thể hiện sự tức giận.
Lại phản ánh trình độ văn minh của từng người.
Thưa quý vị, hiện công tác điều tra liên quan đến sự việc đang được khẩn trương thực hiện.
Bên cạnh đó, dư luận cũng đang hy vọng phép màu sẽ đến với nam sinh lớp 8.
Người đang phải thở máy và bơm thức ăn để duy trì sự sống.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.